Sau đó do hiểu lầm, Đỗ Quốc Bảo bị một số người bên nhóm của Trần Vũ Bảo đánh vào mặt.
Mẹ của Nguyên can ngăn thì cũng bị Trần Vũ Bảo dùng tay đánh trúng.
Bực tức vì thấy bạn và mẹ ruột của mình bị đánh cho nên Nguyên đã lấy con dao bấm.
Đâm liên tiếp nhiều nhát vào người Trần Vũ Bảo gây thương tích 53%.
Sau vụ việc trên, Trần Đình Nguyên bị xử 5 năm tù giam, Đỗ Quốc Bảo bỏ trốn, bị bắt giữ theo lệnh truy nã.
Một vụ trồng trái phép cây cần sa với quy mô lớn vừa bị công an huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Phát hiện bắt quả tang.
Vào sáng ngày 29 tháng 3, Công an huyện Sông Hinh đã tập kích vào núi Hòn Cồ, xã Ia Trôn.
Và phát hiện tại đây có một diện tích lớn trồng cây trái phép cần sa.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ gần 1.900 cây cần sa, một khẩu súng tự chế.
Đã lên đạn thể thao quốc phòng cùng với 3 viên đạn và 5 vỏ đạn.
Công an huyện Sông Hình đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với các đối tượng.
Đào Ngọc Lập, Nguyễn Văn Dũng, Đặng Văn Thuận để điều tra và xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Ngô Văn Phú, Lê Ánh Vôn cùng chú tại xã Tam Mỹ Đông, huyện Núi Thành.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều tra của lực lượng công an vào năm 2017, Ngô Văn Phú nguyên là trưởng ban địa chính xây dựng.
Thuộc Ủy ban Nhân dân xã Tam Mỹ Đông, huyện Núi Thành và Lê Ánh Vôn là nhân viên hợp đồng.
Của ban địa chính xây dựng xã này đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để lập khống hồ sơ giao đất.
Cho người không có tên thật tại địa phương và tham mưu cho các cơ quan liên quan cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất không đúng quy định, vụ việc gây bức xúc trong nhân dân.
Ảnh hưởng đến uy tín của chính quyền địa phương.
Một vụ cháy gây thiệt hại 4 căn nhà cùng nhiều tài sản có giá trị vừa xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay.
Tại khu vực tổ 12 thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang và rất may là không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, người dân phát hiện nhiều tiếng nổ lớn rồi đám cháy bốc.
Từ nhà kho của ông Trần Phước Tân là chủ hộ và quản lý kho. Sau đó ngọn lửa bùng phát và lan nhanh.
Sang các nhà nghỉ liền kề. Sau khoảng 1 giờ đồng hồ với sự nỗ lực của các lực lượng tham gia.
Đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn. Hậu quả ngọn lửa đã thiêu rụi hai căn nhà.
Căn thiệt hại 80%, một căn thiệt hại 40%, một xe ô tô và nhiều xe mô tô đã bị thiêu rụi.